Việt Nam đánh giá cao sự ủng hộ của Hy Lạp đối với việc phát triển quan hệ Việt Nam EU.
Và Quốc hội Hy Lạp vừa qua đã phê chuẩn Hiệp định Đối tác và Hợp tác Toàn diện Việt Nam EU.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Hy Lạp Nikos Kotzias vào chiều nay 13 tháng.
Hoan nghênh ngài Bộ trưởng sang thăm Việt Nam và đánh giá cao chuyến thăm của ngài Bộ trưởng.
Coi đây là dịp tốt để hai nước thúc đẩy các mối quan hệ hợp tác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam chủ trương tăng cường quan hệ với tất cả các nước thành viên Liên minh châu Âu EU, trong đó có Hy Lạp.
Thủ tướng mong muốn hai bên đẩy mạnh tiếp xúc, trao đổi đoàn các cấp, các kênh, qua đó tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau và thúc đẩy quan hệ hợp tác còn nhiều tiềm năng giữa hai nước.
Thủ tướng cho rằng hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước còn khiêm tốn và đề nghị hai nước đẩy mạnh trao đổi thương mại, thúc đẩy đầu tư.
Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài làm ăn tại Việt Nam, trong đó có nhà đầu tư Hy Lạp, và đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác trên những lĩnh vực mà Việt Nam có nhu cầu và Hy Lạp có thế mạnh như kinh tế biển, hàng hải, đóng tàu, nông nghiệp và du lịch.
Về phần mình, ngài Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Hy Lạp Nikos Kotzias bày tỏ vinh dự và cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và cho biết, đối với thế hệ của ngài Bộ trưởng, Việt Nam là cảm hứng rất lớn, luôn ngưỡng mộ về truyền thống hào hùng của Việt Nam.
Dịp này, ngài Bộ trưởng đã chuyển lời mời của Thủ tướng Hy Lạp, mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sang thăm Hy Lạp. Ngài Bộ trưởng mong muốn có sự ủng hộ của Thủ tướng về kết quả đàm phán và mối quan hệ hai nước. Hy Lạp cam kết ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Tổng Giám đốc Tổ chức UNESCO nhiệm kỳ 2014.